Của gia đình không cánh mà bay theo chuyến đi định mệnh.
Nhưng với họ được quay về với gia đình là quá may mắn.
Vì đang có nhiều người bị sập bẫy, ép làm việc lừa đảo người Việt Nam trên không gian mạng.
Nếu không đạt doanh số mà chủ đưa ra sẽ bị quản thúc, đánh đập, bỏ đói.
Muốn trở về không hề dễ dàng.
Bà con dân về địa bàn thì lực lượng công an xã cũng đến thăm hỏi.
Động viên và yêu cầu ba công dân trên nhận thức được rõ hành vi của mình.
Và tuyên truyền để cho những người dân khác, người đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là những người mà thiếu hiểu biết, nhận thức rõ được cái thủ đoạn lừa đảo.
Của những người trên mạng để tránh trường hợp sau này bị lừa đảo.
Công an huyện cảnh báo đối với người dân nếu có nhu cầu về việc làm.
Thì nên đến những cái trung tâm giới thiệu việc làm uy tín.
Những cái kênh giới thiệu việc làm được nhà nước công nhận.
Không để những kẻ xấu lợi dụng những sơ hở thiếu sót.
Vấn đề bà con dân thiếu am hiểu về pháp luật.
Để lợi dụng lừa bán qua Campuchia ảnh hưởng đến kinh tế, gia đình và an ninh trật tự tại địa phương.
Việc nhẹ lương cao chỉ là bánh vẽ mà các đối tượng sử dụng để lừa đảo những người thiếu hiểu biết.
Mọi người dân nên cảnh giác, tránh mắc bẫy để rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng Lê Văn Huy chú tỉnh Đồng Tháp, Trần Văn Đạt, Phạm Chí Nguyên cùng chú tại tỉnh An Giang.
Và cho gia đình bảo lãnh Trần Quốc Bảo trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 1, sau khi nhậu xong, các đối tượng trên đã cùng với hai người khác bàn nhau.
Mang theo hung khí đi tìm người thanh niên mâu thuẫn với Đạt để giải quyết mâu thuẫn nhưng không gặp.
Trên đường quay về, khi đến khu vực chợ Hoa Xuân trên đường Bùi Văn Danh thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Nhóm này có hành vi điều khiển xe rú ga, nẹt pô, lạng lách đánh võng, trên tay cầm hung khí và la hét.
Gây náo loạn chợ Hoa Xuân.
Cùng lúc này, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an phường Mỹ Xuyên đã kịp thời phát hiện.
Khống chế bắt giữ Huy, Đạt, Nguyên và Bảo cùng tang vật là nhiều hung khí.
Hiện vụ việc đang được đội điều tra tổng hợp công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra.
Xác minh truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận được thông tin về một xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành kiểm tra và xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện.
Đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn.
Tiếp đó đối tượng để xe ô tô bên lề đường rồi bỏ chạy.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện trên xe ô tô có 19 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài.
Và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau 1 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Phan Thanh Điển.
Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người tên Thái.
Trên địa bàn huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra vụ cháy nhà dân khiến ba mẹ con tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 h 45 phút ngày 29 tháng 1.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhận được tin báo cháy nhà dân 3 tầng tại thôn 4 xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lộc.
Nên đã điều động hai xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa.
Thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại hiện trường, đám cháy đã bao trùm toàn bộ tầng 1 của ngôi nhà ba tầng, tỏa ra nhiều khói khí độc.
Lực lượng chức năng triển khai phương án tìm kiếm cứu nạn và khoanh vùng dập tắt đám cháy.
Quá trình tìm kiếm cứu nạn, lực lượng chức năng phát hiện có 3 nạn nhân tử vong tại tầng 2.
Nạn nhân được xác định là một phụ nữ sinh năm 1984 cùng với hai con sinh năm 2013 và 2015.
Qua xác minh ban đầu, vào khoảng 23 h 30 phút, chồng của nạn nhân phát hiện đám cháy ở tầng 1.
Nên đã dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành.
Được biết ngôi nhà cháy có 3 tầng, không có chuồng cọp, có lối thoát nạn khẩn cấp trực tiếp ra ban công ở phía trước.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 16 tháng 2 năm 2022 của Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Hàng Cảnh Em, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 91/11/4C.
Đường 30 tháng 4, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Công an huyện Đơn Dương của tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 23 tháng 11 năm 2023.
Đối với đối tượng Phan Văn Thông, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 3 Đông Nam 2, phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số.
Ngày 23 tháng 1 năm 2018 của công an huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum là đối tượng Mộng Văn Tám.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Thanh Sơn, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.